Ngay trong đêm 27 rạng sáng ngày 28 tháng 10 tại Đà Nẵng, Ban chỉ đạo tiền phương tiếp tục họp khẩn.
Để đưa ra các biện pháp ứng phó với cơn bão số 9 đã vào sát đất liền.
Theo báo cáo của các địa phương cũng như lãnh đạo các ngành liên quan.
Tính đến 22 h ngày 27 tháng 10, hầu hết tàu thuyền đã thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Vào nơi tránh trú bão an toàn.
Lực lượng chức năng đã tổ chức sơ tán hơn 374.000 người dân thuộc 6 tỉnh.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Tới nơi an toàn, tổ chức gia cố sơ tán gần 190.000 lồng bè.